Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết chương trình phối hợp giữa Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Báo Nhân dân.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam và đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam chủ trì lễ ký kết.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị, là cầu nối giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân lao động.
Trong thời gian qua, báo Nhân dân cùng với các ấn phẩm đã có những đợt tuyên truyền sâu rộng.
Về vấn đề công nhân, lao động và vai trò của các cấp công đoàn trong việc chăm lo đời sống.
Bảo vệ quyền và nghĩa vụ của người lao động.
Qua đó đã đem lại hiệu ứng tích cực trong việc truyền tải đường lối, chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước tới đông đảo quần chúng nhân dân và hơn 10 triệu đoàn viên công đoàn.
Cùng người lao động trong cả nước.
Lễ ký kết giữa hai cơ quan, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Báo Nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi hai.
Tập trung vào các nội dung phản ánh đời sống của công nhân lao động.
Việc triển khai thực hiện các chủ trương, nghị quyết của Đảng về xây dựng và phát triển giai cấp công nhân, tổ chức công đoàn.
Tập trung tuyên truyền sâu rộng các hoạt động chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp và chính đáng của đoàn viên.
Người lao động trong các dịp tháng công nhân, Tết Sum Vầy, chương trình phúc lợi đoàn viên.
Xây dựng các thiết chế công đoàn tại các khu công nghiệp.